Kể từ khi biến thể Omicron xuất hiện, các nhà khoa học và các hãng dược trên khắp thế giới.
Vẫn đang chạy đua với giải mã Omicron và phát triển vaccine để đối phó với siêu biến chủng này.
Trong khi nhiều quốc gia trên thế giới dừng các chuyến bay và cấm nhập cảnh đối với những người trở về.
Từ Nam châu Phi do lo ngại nguy cơ lây nhiễm của biến chủng Omicron.
Các nhà khoa học đã nhanh chóng vào cuộc để thu thập dữ liệu về chủng virus mới.
Và nghiên cứu hiệu quả của các loại vaccine hiện tại trong việc đối phó với Omicron.
Những phát hiện ban đầu về biến chủng Omicron mới chỉ cho thấy một bức tranh hỗn độn.
Các chuyên gia nhận định biến chủng mới có thể dễ lây nhiễm hơn và có khả năng né tránh.
Các phản ứng miễn dịch của cơ thể, kể cả đối với những người đã tiêm chủng.
Hoặc đạt được miễn dịch tự nhiên sau khi nhiễm bệnh.
Nhiều chuyên gia và giới chức y tế các nước nhận định các loại vaccine hiện nay.
Vẫn có thể tiếp tục ngăn ngừa các ca bệnh nặng và tử vong.
Mặc dù vẫn cần các liều vaccine tăng cường để tăng khả năng bảo vệ.
Các nhà sản xuất vaccine cũng đang chuẩn bị.
Cải tiến các mũi tiêm của họ nếu thấy cần thiết để đối phó với biến chủng mới.
Tiến sĩ Jesse Plum, nhà sinh vật học tại Trung tâm Nghiên cứu Ung thư Fred Hutchinson.
Ở Seattle, Mỹ cho biết.
Chúng ta thật sự cần phải cảnh giác với biến chủng mới này và chuẩn bị trước.
Có thể trong vài tuần nữa, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn về mức độ lan truyền của biến chủng này.
Cũng như mức độ cần thiết của việc thúc đẩy một loại vaccine chống lại nó.
Theo tờ New York Times, các nhà khoa học đã phản ứng với sự xuất hiện.
Của biến chủng Omicron nhanh hơn bất kỳ biến chủng nào khác.
Theo tiến sĩ Tulio de Oliveira, nhà di truyền học tại trường Y Nelson Mandela.
Chỉ trong 36 giờ kể từ khi có dấu hiệu đầu tiên ở Nam Phi vào hôm 23 tháng 11.
Các nhà nghiên cứu đã phân tích mẫu từ 100 bệnh nhân bị nhiễm bệnh.
Đối chiếu dữ liệu và cảnh báo cho thế giới.
Trong vòng 1 giờ kể từ khi có báo động đầu tiên.
Các nhà khoa học ở Nam Phi cũng gấp rút thử nghiệm vaccine chống lại biến chủng mới.
Giờ đây, hàng chục nhóm nghiên cứu trên toàn thế giới.
Bao gồm các nhà nghiên cứu tại các hãng dược hàng đầu thế giới.
Pfizer BioNTech và Moderna đã tham gia cuộc đua.
Kết quả sẽ có sớm nhất trong vòng 2 tuần.
Nhưng những đột biến trên chủng Omicron cho thấy vaccine có thể sẽ kém hiệu quả hơn.
Ở một mức độ nào đó chưa xác định so với bất kỳ biến chủng nào trước đó.
Omicron gây lo ngại bởi có khoảng 50 đột biến.
Trong đó có 32 đột biến trên protein gai.
Gấp đôi số đột biến ở Delta, biến chủng trội toàn cầu hiện nay.